các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dân tỉnh truy tố đối tượng Hà Giã Viễn, sinh năm 1994, trú tại thị trấn Di Linh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng về tội giết người, cướp tài sản. Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 10, bà Lê Thị Mỹ Châu, trú tại khu 9 tổ 13 thị trấn Di Linh, huyện Di Linh, phát hiện một xác chết trong tư thế ngồi, cổ bị quàng dây và treo vào cành cây cà phê bằng sợi dây dù.
Nạn nhân mặc áo màu hồng, đeo túi xách màu nâu, trên tay cầm chai nước suối.
Qua điều tra xác định nạn nhân là chị Đặng Thị Yến, sinh năm 1991, giáo viên Trung tâm Giáo dục Thường xuyên quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Xác minh từ các mối quan hệ của nạn nhân, đến ngày 4 tháng 10, cơ quan công an bắt được hung thủ là Hà Giã Viễn khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Viễn khai nhận do có quan hệ tình cảm nên vào ngày 23 tháng 9 năm 2015 đã rủ chị Yến về huyện Di Linh để chơi.
Đến đây, Viễn đưa chị Yến vào vườn cà phê tâm sự rồi ra tay sát hại nạn nhân để cướp lấy chiếc điện thoại di động. Sau đó.